Với chiếc điện thoại thông minh trên tay, chủ nhân của những ngôi nhà này có thể quản lý cũng như là giám sát các thiết bị điện thông minh.
Như bật tắt hệ thống đèn, điều hòa, máy nóng lạnh, hệ thống an ninh ngay khi ở một nơi khá xa.
Đây cũng là nội dung chính mà chúng tôi muốn đề cập trong chương trình Chuyển động số tuần này.
Xin mời quý vị cùng theo dõi. Nhà thông minh là kiểu nhà được lắp đặt các thiết bị điện, điện tử có thể được điều khiển.
Ngày càng phổ biến, trở thành một xu thế của cuộc sống hiện đại. Tại Việt Nam, cùng với xu hướng tăng trưởng mạnh của thị trường, nhà thông minh đang dần trở thành một lĩnh vực hấp dẫn.
Khiến cho các ông lớn công nghệ không muốn đứng ngoài cuộc chơi.
Thị trường nhà thông minh ở Việt Nam lại đang cạnh tranh khốc liệt với sự góp mặt của hàng loạt các thương hiệu trong và ngoài nước.
Chính vì vậy, một số doanh nghiệp Việt hiện nay đang cố gắng xây dựng thương hiệu nhà thông minh Made in Việt Nam.
Xứng tầm cạnh tranh với các thương hiệu đến từ nước ngoài.
Mang lại cho người Việt cơ hội trải nghiệm và sử dụng hệ thống nhà thông minh hoàn hảo về chất lượng.
Cũng như chi phí hợp lý nhất.
Theo đánh giá từ công ty phân tích dữ liệu Statista của Đức, Việt Nam đứng thứ 45 trong bảng xếp hạng nhà thông minh toàn cầu.
Doanh thu từ thị trường này ở nước ta dự kiến đạt khoảng 330 triệu đô la từ nay đến năm 2025.
Mặc dù đầy tiềm năng, nhưng hạn chế lớn của thị trường nhà thông minh ở Việt Nam hiện nay là ít có nhà cung cấp giải pháp đồng bộ.
Đa phần là đối tác ủy quyền của các hãng cung cấp giải pháp của nước ngoài.
Chính vì vậy, việc phát triển các giải pháp Made in Việt Nam là hết sức cần thiết.
Nhà thông minh BKAV là sản phẩm của tập đoàn công nghệ BKAV.
Đây là một hệ thống nhà thông minh hoàn chỉnh nhờ vào việc kết nối tất cả các thiết bị điện tử thông minh trong nhà.
Thành một hệ thống và điều khiển chúng dựa theo kịch bản đã được lập trình sẵn.
Hệ điều hành sở hữu tính ổn định và khả năng mở rộng tích hợp cao.
Nhà thông minh BKAV cho phép kết nối tất cả các thiết bị điện trong nhà như hệ thống đèn chiếu sáng.
Bình nước nóng lạnh, hệ thống rèm cửa cùng với hệ thống an ninh, camera thành một hệ thống đồng bộ.
Khác với Bkav, Lumi tập trung mạnh vào các thiết bị ứng dụng trí tuệ nhân tạo phục vụ cho nhà thông minh.
Như công tắc tích hợp cảm biến, cảm biến chuyển động gắn chân, cảm biến cửa, cảm biến hồng ngoại, bộ điều khiển trung tâm.
Các thiết bị trong nhà được điều khiển từ xa khi lắp đặt phần mềm của Lumi như chiếu sáng thông minh.
Rèm cửa tự động, an ninh chống trộm, điều hòa và TV thông minh, bật tắt bình nóng lạnh.
Hiện nay, các ứng dụng nhà thông minh không chỉ được ứng dụng tại các ngôi nhà có thiết kế sang trọng cao cấp.
Mà ngay tại những căn hộ nhỏ hay nhà trung cư cũng có thể lắp đặt hệ thống nhà thông minh.
Điều này không chỉ làm tăng tính tiện nghi cho ngôi nhà, tiết kiệm thời gian cho người sử dụng.
Mà tính năng của nhà thông minh còn là tai mắt để cảnh báo an toàn an ninh cho ngôi nhà.
Là một người khá bận rộn với công việc nên chị Vân Anh không dành nhiều thời gian ở nhà.
Trong khi gia đình lại có con nhỏ nên chị rất muốn lắp đặt một hệ thống camera thông minh.
Để có thể giám sát.
Tuy nhiên, tình trạng camera giả tràn lan trên thị trường.
Những vụ lộ thông tin, hình ảnh cá nhân trên mạng xã hội khiến chị không khỏi băn khoăn.
Chỉ đến khi tìm hiểu được về hệ thống camera này, lo lắng của chị mới bớt đi phần nào.
Trước đây thì tôi nghĩ là cũng không quan trọng.
Nhưng mà sau khi mà thấy tình hình an ninh chung không được đảm bảo lắm.
Thì tôi thấy rằng là có một cái thiết bị để bảo vệ trong ngôi nhà.
Đặc biệt là camera thì rất là tốt.
An toàn nếu khi mà chẳng may mà bị hacker tấn công.
Thì cái điều đó hoàn toàn là rất là nguy hiểm.
Và không an toàn một chút nào hết.
Và nếu mà có một cái thiết bị để bảo mật cái việc đó.
Hoặc để gọi là kiểm tra thì rất là tốt.
Cái đấy, cái tính năng an toàn được nâng cao lên.
Và khi mà người sử dụng như tôi, người tiêu dùng ấy.
Tôi cảm thấy là yên tâm hơn khi sử dụng sản phẩm.
Giải pháp camera thông minh mà gia đình chị Vân Anh đang sử dụng.
Có tên là Home Vision.
Một sản phẩm nằm trong giải pháp tổng thể ngôi nhà thông minh do công.
Cổ phần VNPT Technology nghiên cứu phát triển.
Với mục tiêu mang đến một cuộc sống an toàn hơn.
Home Vision đáp ứng mọi nhu cầu giám sát.
Tại các hộ gia đình, giúp gia chủ yên tâm hơn khi vắng nhà.
Không chỉ hoạt động như một hệ thống giám sát độc lập.
Hệ thống camera này có thể tích hợp với các hệ thống của bên thứ ba.
Và kết hợp với các giải pháp khác như nông nghiệp thông minh.
Tòa nhà thông minh để đáp ứng các nhu cầu đa dạng của người dùng.
Thiết bị camera trên thị trường hiện tại là đều thiết bị nhập khẩu.
Không rõ nguồn gốc thì có những nguy cơ là sẽ làm dữ liệu sẽ được truyền.
Những cái máy chủ đặt tại nước ngoài thì tiềm ẩn những nguy cơ rủi.
Thì trong thời gian vừa qua có rất nhiều cái sự kiện mà thông tin người dùng cá nhân riêng tư.
Nhạy cảm có bị lọt trên mạng xã hội.
Nguyên nhân thứ hai là bản thân cái thiết bị camera nó là một cái thiết bị máy tính cỡ nhỏ.
Có kết nối mạng.
Nếu mà cái bản thân thiết bị đó mà không an toàn.
Thì có thành một nguồn nguy cơ để tấn công toàn mạng.
Gây ra mất an ninh mạng.
Home Vision bao gồm IP camera.
Nền tảng quản lý dành cho nhà cung cấp dịch vụ và ứng dụng trên thiết bị di động thông minh dành cho khách hàng.
Đặc điểm nổi bật của giải pháp Home Vision là khách hàng có thể chủ động lựa chọn loại IP camera theo nhu cầu sử dụng.
với độ phân giải cao kết hợp với khả năng nhìn ban đêm rõ nét.
IP camera dễ dàng phát hiện các chuyển động, thậm chí ở những vị trí không có ánh sáng.
Bên cạnh đó, tính năng đàm thoại hai chiều cho phép người dùng có thể gọi thoại.
Để tương tác hai chiều với nhau thông qua loa và mic được tích hợp bên trong camera.
Một điểm đặc biệt của Home Vision là việc tích hợp trí tuệ nhân tạo để có thể nhận diện và phát hiện chuyển động lạ.
Ngay lập tức, ứng dụng sẽ ghi hình và phát đi thông báo trên thiết bị người dùng theo thời gian thực.
Nhằm cảnh báo những hiện tượng bất thường khi được camera phát hiện trong phạm vi giám sát.
Và kích hoạt ghi lại video trong chuyển động tương ứng.
Đây là một trong những mẫu camera made in Việt Nam với tỷ lệ nội địa hóa cao từ phần.

Sự việc mà không mong muốn xảy ra thì có thể dễ dàng truy lại được là do mất dữ liệu từ đâu.
Ngoài ra thì toàn bộ hệ thống phần mềm và hệ thống quản lý dữ liệu trên máy chủ cho chúng tôi phát triển.
Thì bảo đảm là sẽ không bị lọt ra bên ngoài khi mà trong quá trình sử dụng người dùng.
Làn sóng cách mạng công nghiệp 4.0 cộng với sự phát triển của các sản phẩm thị trường bất động sản hiện nay.
Sẽ khiến nhà thông minh ở Việt Nam dần được ưa chuộng hơn. Sự phổ biến của các thiết bị điện thông minh hiện nay cũng giúp đơn giản hóa cách thức.
Nhà thông minh với người dùng, giúp cải thiện môi trường sống và nâng cao chất lượng cuộc sống. Hy vọng trong thời gian tới, với những sự đầu tư nghiên cứu, cải thiện công nghệ của hàng loạt những doanh nghiệp trong và ngoài nước, thì nhà thông minh.

giúp cải thiện môi trường sống và nâng cao chất lượng cuộc sống
hy vọng trong thời gian tới với những sự đầu tư nghiên cứu cải thiện công nghệ
cải thiện công nghệ của hàng loạt những doanh nghiệp trong và ngoài nước

Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Chuyển động số tuần này của chúng tôi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.